Ngày 2 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải và triển lãm cuộc thi Đan Mạch trong mắt em.
Với chủ đề Tương lai xanh do Đại sứ quán Đan Mạch và Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch phối hợp tổ chức.
Đây là lần thứ 9 Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch và Đại sứ quán Đan Mạch cùng các đối tác trong và ngoài nước.
Tổ chức cuộc thi vẽ tranh Đan Mạch trong mắt em.
Cuộc thi năm nay với chủ đề Tương lai xanh đã lan tỏa ý nghĩa về tình hữu nghị đoàn kết giữa hai nước Việt Nam Đan Mạch.
Đặc biệt trong bối cảnh chính phủ và nhân dân hai nước cùng hướng tới một tương lai xanh, bền vững thông qua đối tác chiến lược xanh.
Ban tổ chức đã trao giải cho 62 cá nhân, gồm một giải đặc biệt, 2 giải nhất, 3 giải nhì, 6 giải ba và 50 giải khuyến khích.
Cho các em học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở thuộc 22 tỉnh thành phố trên tổng số 21.500 tác phẩm tham gia cuộc thi.
Qua đó khoảng cách địa lý giữa hai quốc gia đã được thu hẹp thông qua góc nhìn hồn nhiên trong trẻo của các em học sinh.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 đã khai mạc.
Với sự tham dự của 200 vận động viên, huấn luyện viên đến từ 12 địa phương, đơn vị bắn súng trong cả nước.
Giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 diễn ra từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 10 tháng 4 tại trường bắn súng.
Khu liên hợp thể thao tỉnh Quảng Ninh.
Các vận động viên thi đấu tranh 38 bộ huy chương ở các nội dung cá nhân và đồng đội, cá nhân và đồng đội lứa tuổi trẻ, hỗn hợp đồng đội.
Tại giải đấu, các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở cự ly 10 m các nội dung súng ngắn hơi, súng trường hơi, súng trường hơi di động, súng trường hơi tiêu chuẩn, súng trường hơi di động tiêu chuẩn.
Giải vô địch súng hơi quốc gia năm 2024 là dịp để bổ sung các vận động viên có thành tích xuất sắc vào đội tuyển quốc gia tham dự các giải quốc tế trong thời gian tới.
sở du lịch tp hcm cho biết lễ hội áo giải tp hcm lần thứ mười năm hai nghìn hai mươi bốn diễn ra trong tháng ba vừa qua đã thu hút hơn hai chín triệu lượt khách nội địa và bốn trăm tám mươi lượt khách quốc tế
Hai mươi bốn diễn ra trong tháng 3 vừa qua đã thu hút hơn 2,9 triệu lượt khách nội địa và 480.000 lượt khách quốc tế.
Lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 năm 2024 với chủ đề Tôi yêu áo dài Việt Nam diễn ra từ ngày 7 đến ngày 17 tháng 3, cùng nhiều hoạt động bên lề hưởng ứng lễ hội diễn ra xuyên suốt tháng 3 năm 2024.
Lễ hội thu hút hơn 2,9 triệu lượt khách nội địa và 480.000 lượt khách quốc tế. Tổng doanh thu du lịch trong tháng 3 của thành phố Hồ Chí Minh đạt 15.975 tỷ đồng.
Ban tổ chức cho biết có hơn 81.000 lượt khách tham gia các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội, 6 triệu lượt xem và tiếp cận lễ hội.
Còn các sự kiện bên lề thu hút gần 5 triệu lượt người tiếp cận. Điểm nhấn của lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh là các hoạt động tương tác giữa người dân và chiếc áo dài truyền thống.
Năm nay số lượng người tham gia chương trình đồng diễn với áo dài tăng lên, có sự tham gia của hơn 5.000 người.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết, tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2024 với chủ đề Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc sẽ mang tới loạt chương trình hấp dẫn.
Phục vụ và thu hút du khách. Đây là chuỗi sự kiện nhằm giới thiệu, quảng bá, kích cầu du lịch, thu hút du khách trong nước và quốc tế, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Loạt chương trình mang điểm nhấn của chuỗi sự kiện là không gian giới thiệu âm nhạc, văn hóa các dân tộc tỉnh Lâm Đồng, không gian hoa và món ngon Đà Lạt.
Chương trình khuyến mãi ngày vàng, giờ vàng. Đặc biệt, Lâm Đồng cũng sẽ đón đoàn lữ khách, báo chí quốc tế đến khảo sát các sản phẩm và dịch vụ du lịch.
Sự kiện dự kiến được tổ chức từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 6 tháng 6. Đây là cơ hội để các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trên địa bàn tỉnh giới thiệu các sản phẩm du lịch truyền thống, các sản phẩm mới đến với du khách.
Qua đó, nâng tầm thương hiệu du lịch Đà Lạt Lâm Đồng, góp phần phát triển thương hiệu điểm đến Lâm Đồng an toàn, văn minh và thân thiện.
Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa ẩm thực Việt Nam và giá trị bánh dân gian Nam Bộ, thành phố Cần Thơ sẽ tổ chức lễ hội.
Bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024 từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4 tại quảng trường quận Bình Thủy, phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Lễ hội năm nay có quy mô khoảng 250 gian hàng, chia làm 3 nhóm: bánh dân gian, ẩm thực, sản phẩm OCOP và đặc sản vùng miền.
Riêng sản phẩm bánh dân gian dự kiến sẽ thu hút khoảng 100 nghệ nhân tham gia, trưng bày và giới thiệu khoảng 100 loại bánh.
Cùng với đó, nhiều hoạt động hấp dẫn, đặc sắc sẽ diễn ra như dân bánh dân gian nhân ngày giỗ tổ vua Hùng tại đền thờ các vua Hùng, thành phố Cần Thơ.
Hội thi bánh dân gian và biểu diễn cách làm bánh, trưng bày các loại bánh dân gian Nam Bộ, khu nghệ nhân biểu diễn.
Chương trình nghệ thuật phục vụ khách tham quan hàng đêm và các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch, đặc sản địa phương.
Lễ hội Bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11 năm 2024 hứa hẹn sẽ mang đến không khí vui tươi.
Phấn khởi cho người dân thành phố Cần Thơ nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Năm 2024, tỉnh Điện Biên được chọn là địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia với chủ đề.
Vinh Quang Điện Biên Phủ, trải nghiệm bất tận, nhằm tiếp tục phát huy vai trò của du lịch Điện Biên.
Trong liên kết tạo động lực phát triển du lịch khu vực Tây Bắc. Năm.
2024, Điện Biên được lựa chọn trở thành địa phương đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia.
Đúng vào thời điểm tỉnh kỷ niệm nhiều sự kiện có ý nghĩa quan trọng như 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
115 năm thành lập tỉnh, 75 năm thành lập Đảng bộ tỉnh.
Năm du lịch quốc gia 2024 gồm 169 chương trình sự kiện.
Hưởng ứng trong đó, tỉnh Điện Biên chủ trì tổ chức 28 chương trình, sự kiện và hoạt động.
Hoạt động năm du lịch quốc gia 2024 lựa chọn Điện Biên.
Đây là một cái định hướng của Bộ.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam triển khai cùng với Điện Biên.
Để xây dựng những cái nội dung hoạt động của cả năm.
Cũng như là các cái xu hướng du lịch từ cái việc đầu tư cho đến chuẩn bị những cái điều kiện.
Và các cái hoạt động, các sự kiện để phát huy được cái tiềm năng, lợi thế của Điện Biên để phát triển du lịch.
Vừa rồi là chúng tôi cũng đã khánh thành cái cảng hàng không Điện Biên.
Được nâng cấp mở rộng và hiện nay thì chúng tôi đã kết nối đường bay với Hà Nội.
Với thành phố Hồ Chí Minh và cái tần suất bay đang được ngày được một nâng lên.
Để đáp ứng kịp thời cái nhu cầu của du khách và nhân dân.
Thứ hai nữa là các hệ thống đường giao thông đường bộ cũng được quan tâm.
Chúng tôi kỳ vọng rất nhiều năm du lịch quốc gia ở Điện Biên.
Được tổ chức tại Điện Biên nhân cái dịp 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đó như là một cái sự tri ân đối với thế hệ cha anh.
Của chúng ta đã ngã xuống vì cái Tổ quốc thân yêu này.
Thứ hai là chúng tôi cũng rất là kỳ vọng là từ cái câu chuyện này sẽ trở thành một cái cú hích rất là lớn.
Để giúp cho tỉnh Điện Biên phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao cái đời sống vật chất, tinh thần của người dân.
Đăng cai tổ chức năm du lịch quốc gia, Điện Biên kỳ vọng ngành du lịch sẽ khởi sắc.
Tạo điều kiện thu hút các nguồn lực trong đầu tư phát triển.
Xây dựng các sản phẩm mới hấp dẫn.
Góp phần tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Điện Biên.
Trong 3 tháng đầu năm 2024, lượng du khách đến Ninh Bình tăng ấn tượng nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Đạt 52% chỉ tiêu đề ra là đón 7,5 triệu lượt khách.
Đây là nền tảng để ngành du lịch tự tin với những bứt phá và tăng trưởng ngoạn mục hơn nữa.
Nâng tầm thương hiệu và sức hấp dẫn của vùng đất nghìn năm văn hiến.
Ninh Bình hiện có gần 20 khu điểm du lịch hấp dẫn quy mô quốc gia và quốc tế.
Tiêu biểu như khu du lịch sinh thái Tràng An, khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư.
Cùng với đó là 81 di tích xếp hạng cấp quốc gia, 314 di tích xếp hạng cấp tỉnh.
Và 466 di sản văn hóa phi vật thể đã được kiểm kê.
Đến với Ninh Bình, du khách được hòa mình vào thiên nhiên hoang sơ.
Tận hưởng không khí trong lành, chiêm ngưỡng kỳ quan của nhân loại.
Trải nghiệm nhiều sản phẩm, chương trình văn hóa lịch sử đa dạng hấp dẫn. Chúng tôi cũng sẽ tung ra những cái sản phẩm, những cái trải nghiệm vào buổi tối hết sức đặc biệt dành cho du khách để kéo dài cũng như là giữ chân du khách. Khách từ quốc tịch nào thích Ninh Bình ư? Phải nói lên một câu rằng tất cả các quốc tịch đều thích về Ninh Bình, bởi vì Ninh Bình mình rất đẹp, có cảnh quan thiên nhiên.
Ba tháng đầu năm 2024, Ninh Bình đón gần 3,9 triệu lượt du khách.
Gấp hơn 1,2 lần so với cùng kỳ năm trước. Trong đó có gần 340.000 lượt du khách quốc tế.
Doanh thu du lịch ước đạt gần 3.700 tỷ đồng, gấp hơn 1,4 lần so với cùng kỳ.
Để đáp ứng nhu cầu của du khách, các địa phương doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tỉnh.
Đã chủ động phát huy thế mạnh, tích cực nâng cấp, bổ sung, xây dựng và làm mới.
Sản phẩm du lịch gắn với công nghiệp văn hóa.
bên cạnh đó các địa phương doanh nghiệp du lịch gắn với công nghiệp văn hóa

Bên cạnh đó, Ninh Bình quan tâm bảo tồn và khai thác các giá trị di sản phục vụ phát triển du lịch.
Triển khai xây dựng hồ sơ đề cử chính UNESCO công nhận di tích núi Non Nước là di sản tư liệu của nhân loại.
Di tích quần thể nhà thờ đá Phát Diệm là di sản thế giới, tăng cường phát triển thị trường.
Quảng bá, xúc tiến du lịch, ứng dụng công nghệ xanh, sạch trong các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Và cơ sở lưu trú du lịch, xây dựng hệ sinh thái du lịch thông minh.
Tạo nên sức hấp dẫn của điểm đến Ninh Bình trên bản đồ du lịch trong nước và quốc tế.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.